Mà nhà trường đang đào tạo, giúp bổ sung những kiến thức thực tế, kỹ năng mềm, tạo sự kết nối giữa trường đại học với doanh nghiệp, giữa sinh viên với doanh nghiệp ngay từ buổi đầu của năm học mới.
Song song với việc tạo ra một sân chơi cho sinh viên, các trường đang khẩn trương xây dựng những bài giảng hoặc đưa thành một môn học trong hệ thống giảng dạy của các trường đại học.
Vấn đề khởi nghiệp là một vấn đề rất là quan trọng với chúng ta bây giờ và nhà trường Thăng Long thì hết sức là quan tâm đến vấn đề này.
Với sinh viên thì nhà trường đang xây dựng một cái bộ chương trình.
Để cho sinh viên Thăng Long có thể học được môn khởi nghiệp thì đầu tiên là nhà trường có kết hợp với Đại học FPT để học một chương trình khởi nghiệp online.
Và gần đây nhất thì nhà trường có ký cái MOU với bên hệ sinh thái khởi nghiệp BestBe để có thể hỗ trợ sinh viên tốt nhất khởi nghiệp, kể cả cả phần về mặt lý thuyết lẫn cả phần thực nghiệm.
Bên cạnh việc tạo ra nhiều hoạt động ngoại khóa để sinh viên tiếp cận với hoạt động khởi nghiệp, hiện nay nhiều trường đại học như Đại học Bách khoa, Học viện Nông nghiệp.
Đã xây dựng những trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp và dành quỹ đất cho việc ươm mầm khởi nghiệp cho sinh viên.
Những vườn ươm ngay trong khuôn viên trường học sẽ giải quyết được nhiều vấn đề tồn đọng trong việc thúc đẩy khởi nghiệp.
Các vườn ươm, đúng như tên gọi, sẽ là nơi tạo những điều kiện tốt nhất, cần thiết nhất để trang bị từ kiến thức đến hành trang và sự hỗ trợ từ nhiều phía như được tiếp cận hoặc phát triển dự án khởi nghiệp của mình.
Tại Trường Đại học Quốc gia Hà Nội, Trung tâm chuyển giao tri thức và hỗ trợ khởi nghiệp là nơi đỡ đầu cho rất nhiều sinh viên.
Những ngày đầu năm học mới, trường đã phối hợp cùng Đại học Hanyang, Quỹ Asia Foundation.
Tập đoàn Mark Catalyst và Bưu điện Việt Nam tổ chức Impact Consulting Camp.
Đây là mô hình hoạt động tư vấn đặc biệt, trong đó các bạn sinh viên sẽ tư vấn chiến lược.
Và mô hình hoạt động cho doanh nghiệp dưới sự dẫn dắt của các giáo sư, mentor đến từ Việt Nam và Hàn Quốc.
Nhà trường thì có cả một cái trung tâm, chúng tôi gọi là trung tâm FIS. Thì cái trung tâm này là để mà đầu tư cho phát triển những cái hoạt động.
Mà đầu đầu mối của nhà trường để triển khai những hoạt động về khởi nghiệp sáng tạo.
Bên cạnh những hợp tác với lại các doanh nghiệp trong nước, các trường đại học trong nước để phát triển cái hoạt động này.
Thì nhà trường cũng phát triển các hoạt động quốc tế trong hoạt động khởi nghiệp sáng tạo.
Ví dụ như là hợp tác với trường đại học Hanyang, cái mục tiêu của nhà trường là không chỉ dừng lại.
Trong hoạt động khởi nghiệp ở tại thị trường Việt Nam mà muốn vươn ra thị trường nước ngoài.
Trước hết là thị trường Đông Nam Á và các nước châu Á.
Thì một trong những cái trường đại học đầu tiên mà trường đại học Ngoại thương hợp tác và làm việc đến là trường đại học Hanyang của Hàn Quốc.
Thì thông qua một chương trình chúng tôi gọi là ICC để tập huấn cho các em sinh viên về những hoạt động về khởi nghiệp sáng tạo.
Để đưa ra những ý tưởng về kinh doanh và xã hội.
Và từ đó thì lựa chọn ra những dự án tốt nhất.
Thì trong cái đợt này chẳng hạn là sẽ lựa chọn dự án tốt nhất để đưa các em sang bên Hàn Quốc để tham gia hoạt động tiếp theo.
Thì nếu như dự án tốt thì được.
Các doanh nghiệp hàng đầu của Việt Nam và những doanh nghiệp hàng đầu của Hàn Quốc tham gia tài trợ hỗ trợ cho việc thực hiện ý tưởng những dự án này.
Sau cái chương trình hợp tác năm 2018 thì cũng rất nhiều ý tưởng đã tiếp tục được triển khai trên thực tế.
Và các bạn sinh viên lại tiếp tục được có cơ hội sang Hàn Quốc để triển khai các ý tưởng đó của mình.
Quan trọng đối với chúng tôi khi mà các bạn sinh viên ở trong một trường đại học là vừa có cơ hội được học tập, vừa có cơ hội được thực hành.
Và vì vậy chúng tôi kết nối trong một chương trình ICC như thế này cũng tất cả các bên trong một hệ sinh thái.
Từ các trường đại học, các tổ chức nghiên cứu, các doanh nghiệp, các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp, ví dụ như là các cái bên hỗ trợ về coworking space, các cái tổ chức hỗ trợ về vốn.
Và với 10 ngày đào tạo như thế này thì các em cũng sẽ vừa được trang bị kiến thức này, vừa được thực hành này, vừa có một cái nguồn phần thưởng nho nhỏ.
Thì các em mới có thể tiếp tục phát triển cái ý tưởng của mình trong thực tế.
Và quan trọng hơn nữa là có sự đồng hành từ phía doanh nghiệp.
Với chủ đề Kinh tế tương hỗ, Economy of Mutuality.
Khóa đào tạo Impact Consulting Camp giúp cho sinh viên tiếp cận gần hơn với nhu cầu thị trường thế giới.
Được huấn luyện và đầu tư từ những nhà đầu tư Việt Nam và quốc tế.
Bưu điện Việt Nam cũng đã xác định là việc phải đổi mới và chuyển đổi số.
Nó là một cái nhu cầu tất yếu và là sống còn của Bưu điện Việt Nam để có thể tồn tại và bền vững được.
Do vậy là Bưu điện Việt Nam rất là quan tâm đến những cái hoạt động về sáng tạo.
Và khuyến khích những tài năng trẻ, hỗ trợ cho họ để có thể khởi nghiệp.
Và để đưa những ý tưởng họ thành sự thật.
Việc là phối hợp với các trường cũng như là các trung tâm sáng tạo và ươm tạo của các trường đại học.
Thì cũng là một trong những cái trọng tâm của Bưu điện Việt Nam.
Và bên cạnh cái việc là đã có những hoạt động hợp tác trước đây với Đại học Ngoại thương.
Thì đây là lần đầu tiên Bưu điện Việt Nam được tham gia một cái hoạt động.
Mà có sự kết nối rất là chặt chẽ với các trường đại học ở trong cũng như là ngoài nước.
Và có thể đưa được những cái trăn trở và cũng như là những cái kinh nghiệm thực tế của Bưu điện Việt Nam.
Vào để hỗ trợ các bạn đưa ra những cái ý.
Làm sao để cho doanh nghiệp cũng như là các bạn có những cái trải nghiệm.
Để có thể là biến những ý tưởng của mình thành sự thật cũng như là giúp cho doanh nghiệp.
Có thể phát triển được bền vững thông qua những cái tư duy, những kiến thức.
Cũng như là những kinh nghiệm của các bạn sinh viên trong và ngoài nước.
Từ những hoạt động thiết thực mà các trường đại học tạo ra.
Những lứa sinh viên thế hệ mới năng động, nhiều ý tưởng đã ra.

Nguyễn Hải Nam là sinh viên trường Học viện Ngân hàng.
Ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường, em đã có ước mơ khởi nghiệp.
Nguyễn Hải Nam cùng với các bạn của mình đã mây mò tìm hiểu.
Và tạo lập nên một trang web với tên gọi Video.
Trên trang web có nhiều mục đồ dùng khác nhau như phương tiện, trang phục, nhạc cụ.
Ngoài ra, hiểu được xu thế tiêu dùng của giới trẻ, đó là sách, là máy ảnh, là đồ phượt.
Nên nhóm dự án đã đặt riêng mục này để tạo điểm nhấn và dễ dàng tìm kiếm.
Video được xây dựng với mục đích là cầu nối cho những người.
Có đồ dư thừa với những người cần đồ mà không có điều kiện mua sắm mới.
Có hai hình thức giao dịch để mọi người thoải mái lựa chọn.
Hoặc cho thuê đồ giá rẻ, hoặc trao đổi đồ với nhau với giá không đồng.
Sinh viên khởi nghiệp, nhiều bỡ ngỡ và khó khăn là không tránh khỏi.
Tôi khởi nghiệp ngay từ năm thứ ba đại học.
Lúc khởi nghiệp rất nhiều khó khăn tại vì dự án ý tưởng mình là về công nghệ.
Nhưng mình lại bản thân mình lại chỉ biết về quản trị, về kinh doanh.
Không biết gì về mặt công nghệ cả, làm nào để.
Ra một cái web, làm nào để làm ra một cái app.
Thì lúc đó rất khó khăn để tìm các bạn.
Phải có cùng chung cái hướng đích của mình là muốn khởi nghiệp.
Và thứ hai là các bạn ấy phải có kỹ năng về lập trình web hay là app.
Thì quá trình tìm kiếm rất khó khăn.
Từ tất cả các trường đại học như là phải tìm từ Học viện Bưu chính.
Hay là FPT hay là Bách Khoa thì gặp rất nhiều khó khăn.
Về sau thì có rất nhiều thời gian đã tìm được một đội code cho riêng mình.
Và thứ hai nữa, ngoài mặt.
thì có rất nhiều khó khăn
Thì.
Bản thân các bạn tham gia cũng là sinh viên.
Nên các bạn chỉ có thể tham gia bán thời gian cho dự án.
Vì vậy mà quá trình làm dự án khá là lâu.
Cũng như là khó khăn trong việc gặp gỡ nhau.
Cũng như là liên lạc với nhau làm việc.
Các bài giảng cùng với sự hỗ trợ của các thầy cô và câu lạc bộ khởi nghiệp.
Đã giúp Nam dần hoàn thiện dự án của mình.
Để giành giải nhất cuộc thi khởi nghiệp.
Do Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia tổ chức.
Ngay trong trường các thầy cô cũng giúp đỡ rất nhiều.
Ở tại Học viện Ngân hàng thì.
Cũng có các bộ môn liên quan đến khởi nghiệp.
Cũng như là tạo lập doanh nghiệp.
Hay là các bộ môn liên quan đến tài chính.
Về định hướng kinh doanh, kế hoạch kinh doanh.
Hay về cách truyền thông là hiệu quả.
Các thầy cô hướng dẫn rất là hiệu quả và nhiệt tình.
Trong trường các cô cũng hỗ trợ và kích thích.
Tinh thần khởi nghiệp trong sinh viên, trong cộng đồng.
Bằng các cuộc thi liên quan khởi nghiệp.
Như là chương trình Chìa khóa thành công.
Hay là BA Startup.
Thì qua cuộc thi cũng đã tìm kiếm rất nhiều ý tưởng hay.
Cũng như là khơi dậy được cái ý tưởng khởi nghiệp trong sinh viên.
Rõ ràng, trường đại học, một chủ thể quan trọng của khởi nghiệp.
và đổi mới sáng tạo.
Chính là nơi đào tạo quan trọng cho những start up.
và doanh nhân thành đạt trong tương lai.
Một năm học mới đã đến với hàng vạn tân sinh viên.
Tuy không phải ai cũng mơ ước và hội đủ phẩm chất.
Để trở thành nhà khởi nghiệp.
Nhưng trong môi trường khởi nghiệp mà các trường đại học tạo ra.
Sinh viên sẽ có được những kỹ năng.
Của những doanh nhân dám nghĩ, dám làm, dám chịu thất bại.
và có năng lực tìm kiếm, tạo ra và nắm bắt cơ hội.
Đó là thành công của tinh thần khởi nghiệp.
Mà các trường đại học nuôi dưỡng.
Và là thành công của một quốc gia khởi nghiệp.